Từ hôm nay ngày 15 tháng 11, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội chính thức triển khai sử dụng phần mềm dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
Cho 24 thủ tục hành chính thuộc lĩnh vực đường bộ và đường thủy nội địa.
Đáng chú ý có các dịch vụ được nhiều tổ chức, cá nhân quan tâm như cấp giấy phép đào tạo lái xe ô tô, đổi giấy phép lái xe.
Theo đó, các tổ chức cá nhân có nhu cầu có thể đăng ký gửi hồ sơ trực tuyến tại các chuyên mục dịch vụ công trực tuyến.
Trên website của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tại địa chỉ.
Sở Giao thông Vận tải hanoi.gov.vn hoặc dịchvucông.hanoi.gov.vn.
Trong số 24 thủ tục hành chính còn có các dịch vụ công trực tuyến, cấp phép thi công công trình đường bộ trên quốc lộ đang khai thác.
Công bố đưa bến xe khách vào khai thác, sang tên chủ sở hữu hoặc di chuyển đăng ký xe máy chuyên dùng.
Cấp lại giấy chứng nhận đăng ký, biển số xe máy chuyên dùng bị mất, cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện kinh doanh dịch vụ đào tạo thuyền viên.
Người lái phương.
Thủy nội địa.